Liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản. Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Thuận An, cho đến thời điểm này thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 6 bị can, trong đó có 3 bị can là chủ tịch, tổng giám đốc, phó tổng giám đốc tập đoàn Thuận An, 3 bị can là lãnh đạo, cán bộ quản lý ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang. Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các đơn vị tổ chức có liên quan cung cấp thông tin và toàn bộ hồ sơ liên quan đến gói thầu số 3 thi công xây dựng đoạn km số 0 đến km 20+500 thuộc dự án đầu tư xây dựng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và Quảng Nam cũng yêu cầu các sở ban ngành thuộc tỉnh và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương chỉ đạo các phòng, đơn vị địa phương liên quan rà soát các công trình dự án đầu tư trên địa bàn có liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Thuận An. Mặc dù không có.

Sau đó được luân chuyển đến công tác tại Ủy ban nhân dân xã Phú Lâm, huyện Phú Tân với chức danh là công chức địa chính, nông nghiệp, xây dựng và môi trường.
Quá trình công tác tại hai đơn vị nói trên, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nghị đã thực hành.
Hành vi thỏa thuận nhận tiền, bảo lãnh làm cấp mới sang tên và chuyển mục đích sử dụng đất cho 11 người với 12 hồ sơ ở xã Phú Thạnh và với 5 người, 5 hồ sơ ở xã Phú Lâm.
Sau đó Nghị thực hiện chỉ thực hiện một phần hoặc không thực hiện theo nội dung đã thỏa thuận.
Rồi chiếm đoạt của 16 người trên với tổng số tiền là gần 500 triệu đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra thông báo truy tìm Nguyễn Thị Mỹ Hiền, sinh năm 1963, trú tại quận 1 tp Hồ Chí Minh, nguyên giám đốc công ty Đất Vàng Hoàng Gia.
Hiền được xác định cùng đồng phạm đã lừa đảo nhiều khách hàng chiếm đoạt hơn 816 tỷ đồng, nhưng trong quá trình điều trị bệnh bắt buộc thì đã bỏ trốn.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Trần Thị Mỹ Hiền.
Là bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tư vấn đầu tư Angelina, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đất vàng Hoàng gia, công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư bất động sản Hoàng Kim Len.
Từ tháng 2 năm 2017 đến tháng 11 năm 2019, Hiền và đồng phạm đã sử dụng pháp nhân của các công ty trên.
Ký kết các hợp đồng thỏa thuận việc chuyển nhượng đất nền tại các dự án không có thật trên địa bàn các quận Bình Tân, Bình Chánh, tp Thủ.
Đức. Khi thu được tiền của khách hàng, các đối tượng đã không thực hiện như cam kết, chiếm đoạt số tiền gần 816 tỷ đồng.
Sau khi các đối tượng bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hiền thông báo bị bệnh tâm thần và đưa đến Bệnh viện Pháp Y Tâm thần Trung ương Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chữa trị bắt buộc. Tuy nhiên, quá trình điều trị, Hiền đã bỏ trốn. Cơ quan cảnh sát điều tra yêu cầu người thân, gia đình, người dân biết Trần Thị Mỹ Hiền đang ở đâu.
Liên hệ phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh tại số 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10. Điện thoại 090 452 6667, gặp đồng chí Đào Duy Chiến để làm việc tiếp nhận.
Mua bán vận chuyển hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp từ khu vực biên giới huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, sau đó tàng trữ tại nhà để bán lẻ.
Hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Công an thị xã Thái Hòa phối hợp với công an huyện Quỳ Châu bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lộc Văn Hùng và ông Quốc Lợi cùng chú tại huyện Quỳ Châu.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà riêng của Hùng.
Tăng vật thu giữ là 2.100 viên ma túy tổng hợp, hơn 10,4 gram heroin, hơn 0,5 gram ma túy đá cùng nhiều vật chứng khác.
Qua điều tra xác định, Lợi là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới huyện Quế Phong.
Sau đó tàng trữ tại nhà của Hùng để bán cho nhiều người nghiện trên địa bàn huyện Quỳ Châu và các vùng lân cận.
Được biết, ông Quốc Lợi từng có 5 tiền án về các tội danh liên quan đến ma túy.
Lộc Văn Hùng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông cầm theo hung khí đi trên đường gây dối trật tự công cộng.
Vào dạng sáng ngày 14 tháng 4, tổ công tác 161 Công an thành phố Ninh Bình trong quá trình thực hiện tuần tra.
Đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên đường ở thành phố Ninh Bình.
Đáng chú ý thì các thanh thiếu niên còn mang theo dao phóng lợn, vỏ chai bia, dao kiếm gây mất an ninh trật tự.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã triệu tập 29 thanh thiếu niên tuổi đời từ 14 đến 19 lên làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm 10 xe máy, 12 chiếc phóng lợn, hai dao.
Công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục triệu tập các đối tượng đang bỏ trốn và lập hồ sơ gửi cơ quan cảnh sát điều tra để giải quyết theo thẩm quyền.
Đề nghị người dân chứng kiến hoặc các đối tượng gây thương tích bị các đối tượng gây thương tích, gây hư hỏng tài sản.
Thì đến công an thành phố Ninh Bình để trình báo và giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập mang theo hung khí lạng lách đánh võng trên đường ngày càng gia tăng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, gây nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng của bản thân và những người khác.
Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai những biện pháp như thế nào để xử lý tình trạng này? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Ngày 12 tháng 4 năm 2024, Công an huyện Bình Lục phối hợp với Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Và phòng cảnh sát giao thông tập trung lực lượng phương tiện, triển khai các biện pháp nghiệp vụ xác minh điều tra làm rõ nhóm 18 thanh thiếu niên.
Độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi, tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, có biểu hiện gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Đồng thời tiến hành thu giữ 10 xe mô tô, 4 dao, kiếm, tuyếp sắt.
Đi ra chợ mạng để uống nước thì gặp một đoàn thanh niên cầm kiếm 4-5 người, em và Hải và Cường.
Đang đi thì bị các nhóm thanh niên đuổi, xong bọn em quay về đầu, chạy về chỗ chợ mạng để tụ họp và về bảo nhau về lấy thêm hung khí.
Gọi thêm người để đi tìm nhóm lúc nãy đuổi bọn tôi để đánh lại.
Qua vụ việc trên cho thấy nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
Mang theo hung khí truy đuổi nhau là do các đối tượng có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Sau đó lôi kéo bạn bè với số lượng đông để đi giải quyết mâu thuẫn.
Các nhóm đối tượng thường hẹn đánh nhau tại những tuyến trục đường chính, giáp danh các địa bàn, địa điểm công cộng.
Khi di chuyển trên các tuyến đường, các đối tượng lạng lách, đánh võng, bấm còi, rú ga và mang theo hung khí gây mất an ninh trật tự.
Tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến tội phạm hình sự nghiêm trọng.
Đáng chú ý, đối tượng vi phạm trên phần lớn là dưới 18 tuổi và không ít đối tượng dưới 16 tuổi.
Do thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình đã tham gia tụ tập gây dối trật tự công cộng.
Để ngăn chặn tội phạm gây dối trật tự công cộng cố ý gây thương tích tập trung ở nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp, giải pháp phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm các hành vi đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, mang theo hung khí gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời tuyên truyền trên các phương tiện truyền thông, tuyên truyền trực tiếp tại các cơ sở giáo dục, khu dân cư.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của gia đình và cộng đồng trong việc quản lý giáo dục con em.
Không vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Đề nghị là các cái bậc phụ huynh sẽ phải quản lý chặt chẽ con em mình, đặc biệt là không giao phương tiện cho con em khi không đủ cái độ tuổi để điều khiển phương tiện. Thế rồi quản lý chặt chẽ các cái mối quan hệ của con em mình để phòng ngừa cái việc là con em mình sẽ cùng tiếp cận với các.

Tội phạm trong thanh thiếu niên. Tuy nhiên, để giải quyết triệt để tình trạng này cần có sự phối hợp chặt chẽ của các gia đình.
Nhà trường, các ban ngành đoàn thể trong việc quan tâm quản lý, giáo dục con em, ngăn chặn từ sớm từ xa thanh thiếu niên tụ tập vi phạm pháp luật.
Giữ gìn bình yên cho các tuyến phố, trong mỗi ngôi nhà và an ninh trật tự cho toàn xã hội.
Tàng trữ súng hơi trái phép, hai đối tượng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện xử lý.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng cùng chú tại thành phố Đồng Xoài khai nhận súng hơi bắn đạn trì được mua thông qua mạng xã hội YouTube vào năm 2022 là để săn bắn chim.
Qua công tác tuyên truyền giáo dục việc tàng trữ sử dụng súng hơi là hành vi vi phạm pháp luật, hai đối tượng đã tự nguyện giao nộp súng hơi cho phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bình Phước để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Tại phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi diễn ra mới đây.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh tình trạng đối tượng sử dụng trái phép súng tự chế, vũ khí thô sơ diễn biến rất phức tạp, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, nguy hiểm.
Nhưng theo quy định của luật hiện hành thì các loại này không thuộc danh mục vũ khí quân dụng. Vì vậy cần thiết phải bổ sung quy định súng tự chế vào nhóm vũ khí quân dụng, dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Vậy trên những cơ sở nào Bộ Công an đưa ra đề xuất sửa đổi này và liệu đưa dao có tính sát thương cao vào danh mục vũ khí thô sơ có làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân hay không?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại.
Cảnh nhóm đối tượng cầm phóng lợn đe dọa với mục đích cướp tài sản của người đi đường.
Điều đáng nói, các đối tượng này gây ra nhiều vụ cướp tài sản với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Sử dụng hung khí là phóng lợn, chặn đầu người đi đường, đe dọa uy hiếp.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp bắt giữ 4 đối tượng nêu trên.
Hung khí cháu vứt ở đối diện nhà bạn Đạt.
Cất hung khí trước xong mới mang xe vào giấu ở quán net đúng không? Đúng ạ. Ông nghĩ bọn cháu hẹn nhau đi đánh nhau, xong rồi xuống dưới Hòa Lạc, rồi cầm dao phóng đi đánh nhau.
Có thể thấy, súng tự chế, các loại vũ khí thô sơ như dao găm, kiếm, giáo mác, thương, lưỡi lê, đao, mã tấu.
Là những hung khí phổ biến hiện nay, thường được các nhóm đối tượng thanh thiếu niên sử dụng.
Thống kê kết quả 5 năm qua, toàn quốc phát hiện bắt giữ gần 20.000 vụ, hơn 31.000 đối tượng.
Thu gần 5.000 khẩu súng các.
Loại, hơn 700.000 viên đạn, hơn 28.000 vũ khí thô sơ.
Cầm con dao em cũng cầm, em còn run lên, em cũng thôi là em cũng không dám đâm họ đâu, cầm gọi là dọa nhưng mà gọi là dọa thôi.
Bọn cháu cũng đi tụ tập thành nhóm đông, cầm hung khí xong rồi đánh võng lạng lách trên đường.
Chế tạo những cái này thì chủ yếu là để oai và kiểu để dọa.
Dọa sợ đấy chứ cũng không dám đánh.
Qua những vụ việc trên có thể thấy, loại tội phạm này đang diễn biến hết sức phức tạp.
Một trong những nguyên nhân được lực lượng chức năng đề cập đến đó là chế tài xử lý hành vi vi phạm có liên quan đến việc tàng trữ.
Sử dụng các loại hung khí nguy hiểm vẫn chưa nghiêm.
Do đó, các đối tượng thường nhân luật dẫn đến nhiều hệ lụy phức tạp về tình hình an ninh trật tự đường phố thời gian qua.
Chúng ta thấy rằng là cái luật mà quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ từ năm 2017 đến nay thì rõ ràng là cái sự phát triển của xã hội cũng như cái nhận thức của con người nó đã đi xa hơn, nó đã phát triển hơn.
Do vậy mà những các cái lớp trẻ thanh thiếu niên nó không phải là thuần túy như trước, mà nó qua những các cái mạng xã hội, những cái thông tin mà những các cái phim ảnh.
Thanh lý nhau rồi đâm chém nhau bằng những cái loại công cụ vũ khí thô sơ.
Để phòng ngừa và ngăn chặn tội phạm sử dụng dao gây án, trong dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, Bộ Công an đề xuất đưa súng tự chế vào nhóm vũ khí quân dụng, dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Bên cạnh những ý kiến đồng tình với quy định này thì cũng có những ý kiến băn khoăn bởi dao là vật dụng rất phổ biến trong đời sống và hoạt động sản xuất.
Về vấn đề có nhiều đại biểu băn khoăn về cái việc mà quy định trong dự thảo luật dao có tính sát thương cao thì cũng có những đại biểu băn khoăn là xem đấy vừa lưỡng dụng, vừa nhiều công dụng, nhiều tác động và đồng thời nó cũng có cái sử dụng trong cái sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Thì trong dự thảo luật này chúng tôi cũng đã có những quy định cụ thể và phân vào ba cái loại.
Nếu mà nói về giao không thì một là.
Dao dùng vào cái mục đích lao động, sinh hoạt thì không phải là vũ khí và không thuộc phạm vi điều chỉnh của cái luật này.
Cái đó là rất rõ.
Thế cái việc quy định này thì bảo đảm không ảnh hưởng đến lao động sản xuất, sinh hoạt bình thường của người dân và bảo đảm nâng cao cái công tác quản lý xã hội và vũ khí về trật tự xã hội và phòng chống tội phạm phù hợp với các quy định của Bộ luật Hình sự.
Chúng ta cứ tin tưởng và xác định rằng.
Trong cái giai đoạn hiện nay, về vấn đề an ninh trật tự, cái đời sống yên bình của người dân, về cái tính mạng sức khỏe của người dân là trên hết.
Do vậy cái việc Bộ Công an đề xuất đưa dao vào là cái công cụ là vũ khí thô sơ và được đưa vào bổ sung cho khái niệm vũ khí thô sơ trong luật sửa đổi lần này thì chúng ta thấy rằng là hết sức cần thiết.
Trong bối cảnh tội phạm sử dụng dao kiếm gây án phức tạp như hiện nay.
Thì việc bổ sung quy định súng tự chế vào nhóm vũ khí quân dụng, dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ là hết sức cần thiết.
Quyết định này nhằm mục đích điều chỉnh nhận thức, hành vi của đối tượng, từ đó góp phần giảm nguồn tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã số 11.
Ngày 28 tháng.
Mười hai năm 2017 đối với đối tượng Thào Thị Chía, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại bản Nậm Tần Mông 2.
Xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo thẳng cách 3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội giết người có thể bị phạt tù từ 7 năm đến tử hình.
Bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm, phạt quản chế.
Cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Đối với tội giết người, trường hợp người chuẩn bị phạm tội vẫn được xem là có tội và có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu còn ra quyết định truy nã số.
Ngày mười hai tháng 1 năm 2021 đối với đối tượng Nguyễn Trung Kiên, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Bảo.
Xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Theo Điều 251 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội mua bán trái phép chất ma túy có thể bị phạt tù từ 2 năm đến tử hình.
Bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 500 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Sùng A Giao sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Tả Tê, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, cao 1m63 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Vàng Văn Thăm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Thèn Xin, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, cao 1m73 và có nốt ruồi.
Cách 1 cm dưới đầu lông mày phải.
Theo Điều 173 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội trộm cắp tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm, phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng, tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.